Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư vừa ký ban hành chỉ thị số 42 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, các tổ chức quần chúng.
Quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả một số nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm.
Trước hết cần tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng đối với công tác phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Các cấp ủy, tổ chức đảng cần xác định công tác phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách.
Thường xuyên của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Quán triệt sâu sắc quan điểm chủ động phòng ngừa là chính, kết hợp với các biện pháp thích ứng phù hợp, tôn trọng quy luật tự nhiên.
Thay đổi tư duy phát triển, bảo đảm phát triển bền vững.
Các cấp ủy, tổ chức Đảng cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, phân công, phân cấp, xác định rõ trách nhiệm.
Đặc biệt là người đứng đầu các cơ quan, tổ chức, đơn vị trong công tác phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Theo phương châm bốn tại chỗ gắn với xây dựng cộng đồng an toàn, chú trọng lãnh đạo, chỉ đạo công tác tuyên truyền.
Giáo dục về chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước liên quan đến phòng ngừa, ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai.
Tạo sự thống nhất cả về nhận thức và hành động trước tình hình tác động tiêu cực ngày càng phức tạp của thiên tai.
Cần nâng cao khả năng dự báo, cảnh báo, theo dõi, giám sát thiên tai, bảo đảm kịp thời, đủ độ tin cậy.
Chú trọng ưu tiên đầu tư cho công tác nghiên cứu cơ bản về thiên tai, hệ thống dự báo khí tượng thủy văn.
Hệ thống theo dõi, giám sát thiên tai chuyên dùng, chuẩn hóa và hiện đại, tăng cường ra soát, cập nhật kịch bản biến đổi khí hậu.
Nước biển dâng, dự báo dài hạn về thiên tai, nguồn nước, nhất là đối với các sông xuyên biên giới, rà soát, điều chỉnh.
Bổ sung quy chuẩn, tiêu chuẩn kỹ thuật, cấp độ rủi ro thiên tai phù hợp với đặc điểm thiên tai, điều kiện từng vùng, miền.
Đối với vùng đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, cần bảo đảm an toàn đê điều hồ chứa.
Đối với vùng duyên hải miền Bắc, miền Trung, cần nâng cao năng lực ứng phó lũ lớn, bão mạnh và siêu bão, sạt lở bờ biển.
Đối với vùng Tây Nguyên, bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất, sinh hoạt.
Đối với vùng Nam Bộ, cần chủ động ứng phó, thích ứng với lũ lớn, hạn hán, xâm nhập mặn, sạt lở bờ sông, bờ biển, sụt lún đất.